Từ tin báo của người dân vào đêm ngày 3 tháng 3, Công an huyện An Phú, tỉnh An Giang xác định một số đối tượng đi trên xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Hơn một giờ đồng hồ sau, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai trên địa bàn xã Khánh An, huyện An Phú, cùng tang vật khoảng 18,6 kg ma túy, được cả hai cùng một người nữa vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Sau khi về đến huyện An Phú, cả ba đã đem ma túy lên ô tô do Trực thuê từ trước đó.
Nhưng chưa kịp ra khỏi địa bàn huyện An Phú thì Trực và Lại bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại trong vụ án.
Dù đã có hành vi giấu ma túy rất tinh vi, một đối tượng mua bán vận chuyển ma túy vừa bị công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đó là Lương Văn Hai, trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An. Để che giấu hành vi phạm tội, Hai đã khoét ruột của cây bắp cải để cho ma túy vào bên trong rồi tiếp tục giấu vào thùng xốp.
Tuy nhiên, mọi thủ đoạn của đối tượng đều không thể qua mắt được lực lượng công an. Hai đã bị bắt quả tang cùng tang vật là 284 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang tạm giữ hình sự đối tượng để điều tra mở rộng.
Công an huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ Lê Văn Hòa, chú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Hòa là người đã điều khiển ô tô gây tai nạn khiến một trong hai em học sinh lớp 9 tử vong rồi bỏ chạy. Được biết là cuộc truy đuổi kéo dài hơn 30 km.
Vụ tai nạn xảy ra vào trưa ngày 13 tháng 3 trên đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Chư Cabo, huyện Crongbuk.
Cả hai nạn nhân đều 14 tuổi, chú huyện Crongbuk là cháu Nguyễn Duy Đạt và Võ Trung Tín.
Đang trên đường đi học về, hai cháu đã bị xe tải do Lê Văn Hòa điều khiển tông trúng khiến cho Đạt ngã xuống đường và tử vong tại chỗ, còn Tín bị thương.
Sau khi truy đuổi được hơn 30 cây số, công an huyện Crongbuk đã tạm giữ được Hòa cùng phương tiện.
Được biết là hoàn cảnh của gia đình cháu Đạt rất khó khăn, nên công an huyện Crongbuk đã tham mưu cho Ban An toàn giao thông huyện tổ chức thăm hỏi và động viên cháu.
Trộm cắp tài sản khi bị phát hiện còn đánh trọng thương người khác, ba thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 17 vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, Đà Nẵng mời lên làm việc.
Đó là Mai Phạm Đăng Huy, Nguyễn Anh Ngọc Vĩ và Hồ Huỳnh Thái Sơn.
Trước đó nhận được tin báo về việc anh Nguyễn Phước Ngà, chú phường Hòa Khánh Nam bị một nhóm thiếu niên tấn công khi anh phát hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triều đã phối hợp tổ chức xác minh làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, cả ba khai nhận vào dạng sáng ngày 5 tháng 3, nhóm này đã rủ nhau đi trộm gà.
Vĩ đứng ngoài cảnh giới, còn Huy và Sơn đã dùng kìm cắt lưới để trộm.
Khi bị chủ nhà phát hiện thì Vĩ đã dùng cào sắt tấn công chủ nhà rồi bỏ chạy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi chống người thi hành công vụ và còn thêm hành vi cố ý gây thương tích.
Sau đối tượng cùng chú tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Sáu đối tượng Trần Văn Tuấn, Trần Văn Trường, Nguyễn Văn Thọ, Nguyễn Văn Lộc cùng chú.
Tỉnh Đồng Nai, Đinh Văn Hùng và Lâm Anh Tuấn, chú tại tỉnh Lâm Đồng, rủ nhau vào vườn quốc gia Cát Tiên để săn bắt động vật hoang dã trái phép.
Khi đi, các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao, dao, đèn pin, bình xịt hơi cay.
Rồi thuê Trương Văn Danh, chú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển xuồng chở cả nhóm vượt sông để vào vườn quốc gia săn bắt.
Đến rạng sáng ngày 2 tháng 3, khi đến tiểu khu 42 ấp 4 xã Đắc Lua.
Nhóm đối tượng trên gặp lực lượng kiểm lâm đang làm nhiệm vụ tuần tra bảo vệ rừng.
Các đối tượng đã bỏ chạy. Hùng bị anh Triều Văn Hai, kiểm lâm viên khống chế.
Thấy vậy, Lâm Anh Tuấn đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào lực lượng kiểm lâm.
Các đối tượng còn lại đã dùng dao chém lực lượng kiểm lâm rồi cả nhóm bỏ chạy, riêng đối tượng Hùng bị bắt.
Khi trước khi đi săn là Tuấn có bảo là gặp lực lượng kiểm lâm là chống trả lại để thoát thân.
xong rồi đến lúc đi gặp lực lượng kiểm lâm chống chạy để thoát thân
Đi gặp lực lượng kiểm lâm thì tôi đã bị bắt, tôi có hô lên anh em là cứu.
Thì anh em Lê Anh Tuấn có tới cầm bình xịt hơi cay xịt để cứu.
Hậu quả, kiểm lâm Triều Văn Hai bị các đối tượng chém trúng vùng tay, đầu.
Phạm Ngọc Tuấn bị chém trúng gò má phải, Lương Văn Bào bị chém ở bàn tay phải.
Còn các kiểm lâm khác bị thương nhẹ.
Giờ thì các đối tượng đi ra và chúng tôi ập vào.
Khống chế đối tượng. Khi khống chế đối tượng thì đối tượng có cầm dao xịt hơi cay vào người.
Nhận được tin báo của trạm kiểm lâm cơ động vườn quốc gia, công an huyện Tân Phú đã huy động lực lượng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên tổ chức truy bắt nhanh nhóm đối tượng manh động trên.
Thu giữ một con heo rừng, một con nai, một con treo, một con chồn hương đã chết, một súng tự chế, ba con dao và hai bình xịt hơi cay.
Bọn em đi ra thì gặp lực lượng kiểm lâm.
Sau đó tụi em tung chạy thì Hùng đã bị bắt.
Sau đó em dừng lại lấy bình xịt hơi cay xịt vào lực lượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú phối hợp với lại Viện kiểm sát và Tòa án nhân dân huyện Tân Phú.
Để sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú khuyến cáo người dân là không thực hiện các hành vi săn bắt trái phép.
Tại các cái rừng, đây là hành vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Hiện công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khi lừa đảo thành công nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiêu trò con đang cấp cứu yêu cầu chuyển tiền gấp đã xuất hiện tại Hà Nội.
Hàng loạt trường học đã có thông báo khẩn gửi tới phụ huynh.
Trong thông báo gửi tới phụ huynh, ban giám hiệu các trường đã cảnh báo về hiện tượng kẻ xấu mạo danh giáo viên.
Gọi điện thông báo con bị tai nạn giao thông và yêu cầu phụ huynh chuyển tiền.
Phụ huynh cần cảnh giác và gọi điện cho thầy cô chủ nhiệm để kiểm chứng.
Đồng thời khẳng định khi có sự việc bất thường xảy ra đối với học sinh, giáo viên chủ nhiệm sẽ liên lạc trực tiếp đến phụ huynh.
Hiện một số trường đã cảnh báo sự việc và báo cáo lên công an phường sở tại.
Trước mắt, nhà trường và giáo viên sẽ nêu cao trách nhiệm bảo mật thông tin cá nhân của học sinh, phụ huynh, tránh.
Để kẻ xấu lợi dụng lừa đảo, thiết lập đường dây nóng khi cần thông báo các vụ việc khẩn đến phụ huynh học sinh.
Và tiếp nhận thông tin khi có tình trạng khẩn cấp. Tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính.
xin chào quý vị và các bạn đến với tư mục lệnh truy nã
Hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.